Một tiến bộ nữa được đánh giá cao trong luật lâm nghiệp là việc xác định nghề rừng.
Đây là điểm mới hướng đến mục tiêu bảo đảm người dân sống ven rừng phát triển nghề rừng, từ đó gắn bó và có động lực bảo vệ rừng tốt hơn.
Tuy nhiên cũng cần có những chính sách liên quan quy định cụ thể hơn.
Về vấn đề này tôi vẫn thấy là nó có đề cập nhưng mà vẫn còn chung, vẫn còn chưa mang cái tính là ưu tiên.
Phải làm rõ cái ưu tiên.
Hơn nữa là bởi vì nếu người ta chỉ được hưởng lợi từ những cái gì chung chung như vậy.
Ví dụ như giao khoán quản lý bảo vệ rừng thì rõ ràng tức là họ không được hưởng những cái gì khác ngoài cái tiền đó ra rồi.
Thì làm sao họ gắn bó với rừng, làm sao họ sống với rừng.
Hiện cả nước có gần 1,5 triệu hộ gia đình, cá nhân được giao đất, giao rừng.
Cùng với hơn 600 các tổ chức là các ban quản lý rừng, các công ty lâm nghiệp, được coi là chủ rừng theo quy định của luật lâm nghiệp.
Ngoài ra còn có hơn 10.000 các cộng đồng dân cư thôn được giao rừng. Họ đã được coi là một loại chủ rừng theo quy định.
Như vậy, để tạo động lực bảo vệ và phát triển rừng bền vững, vẫn cần có những chính sách cụ thể và rõ ràng hơn nữa.
Về tư cách pháp nhân của cộng đồng dân cư trong quá trình sử dụng và phát triển rừng của Việt Nam.
Chắc hẳn bạn đã từng nghe đến hòn đảo Bali, chốn thiên đường của Indonesia.
Nhưng chuyến đi đến Bali và chi phí tận hưởng kỳ nghỉ ở đây lại không hề rẻ chút nào.
Ít ai để ý rằng bên cạnh một Bali sang chảnh còn có một quần đảo đẹp không thua kém.
Đó là Gili. Đây là quần đảo thu hút rất nhiều du khách bởi cảnh đẹp và chi phí ở đây khá rẻ.
Bạn có thể đến với quần đảo Gili, thiên đường mới của Indonesia để trải nghiệm một chuyến nghỉ dưỡng tuyệt vời trong đời.
Đất nước vạn đảo đâu chỉ có mỗi Bali là thiên đường du lịch.
Mà còn vô số những hòn đảo đẹp ngất ngây khác làm say đắm lòng người.
Điển hình như Gili, thiên đường biển đảo thơ mộng của Indonesia.
Mà nhất định khi ghé thăm nơi này rồi, bạn sẽ chẳng muốn rời đi chút nào.
Nếu Bali quyến rũ bạn với vẻ đẹp thiên đường có thật.
Thì Gili cũng chẳng kém cạnh với vẻ đẹp ẩn giấu.
Quần đảo này gồm ba hòn đảo chính là Gili Trawangan, Gili Meno và Gili E.
Nằm ở phía tây bắc của Lombok, Indonesia và phía tây của Bali.
Dù còn khá hẻo lánh vì chưa được con người khai thác nhiều.
Nhưng đó lại chính là một lợi thế của Gili khi giữ được nguyên vẹn nét đẹp tự nhiên của mình.
Cảm giác thư thái trong không gian.
Tĩnh lặng, khí trời mát mẻ, bên tai văng vẳng tiếng rì rào như tâm tình của biển khơi.
Chính là những gì bạn có thể cảm nhận được khi đến nghỉ dưỡng ở Gili.
Du ngoạn quần đảo hoang sơ này, du khách hãy bắt đầu khám phá Gili Air.
Hòn đảo gần đất liền nhất với những hàng cọ thẳng tắp, quyến rũ trong ánh nắng vàng rực rỡ của mặt trời.
Đặc biệt, nó cũng là hòn đảo lý tưởng nhất để ngắm hoàng hôn và mặt trời mọc lúc bình minh.
Nằm giữa hai hòn đảo còn lại.
Chính là Gili Meno, nơi có những vùng biển trong xanh lặng ngắt một màu.
Khiến bất cứ ai cũng ngỡ ngàng như đang tận hưởng khung cảnh của thiên đường.
Với đường chân trời trải dài đến vô tận.
Dù nằm xa đất liền nhất, nhưng Gili Trawangan lại cuốn hút khách du lịch một cách mạnh mẽ nhất.
Thế mạnh của nó chính là những bãi biển rộng để tổ chức những bữa tiệc nướng ngoài trời đầy sôi động.
Không chỉ được ngắm cảnh sắc cực kỳ xinh đẹp của Gili.
Nơi mà tới đây du khách sẽ thực sự thỏa mãn với các điểm lặn nổi tiếng khắp thế giới.
Chắc chắn trải nghiệm ngụp lặn trong đại dương bao la, tìm hiểu về thế giới mênh mông biển cả.
Ngắm nhìn những sinh vật đầy màu sắc như dạng san hô nhiều màu, hệ thống động vật biển đa dạng có rùa, cá mập, cá đuối, cá vẹt, san hô trắng sẽ khiến tâm trí bạn say đắm.
Ngoài ra, bạn sẽ còn được tham gia vào nhiều hoạt động thể thao sôi nổi tại thiên đường biển này như lướt sóng, tắm nắng.
Hay thả hồn cùng làn gió mát rượi dọc bờ biển và lặng ngắm đường chân trời xa xa.
Với thời tiết đẹp quanh năm nắng vàng, khô ráo vào ban ngày, còn ban đêm thì vô cùng mát mẻ.
Thì chẳng có lý do gì mà bạn không khám phá Gili, thiên đường xứ nhiệt đới.
với thời tiết đẹp quanh năm nắng vàng khô giáo vào ban ngày còn ban đêm thì vô cùng mát mẻ